Nhằm kỷ niệm 120 năm ngày thành lập ngành xi măng Việt Nam, tối 14 tháng 12 tại thành phố Hải Phòng.
Tổng công ty xi măng Việt Nam đã tổ chức khánh thành và đưa Bảo tàng xi măng Việt Nam vào hoạt động.
Bảo tàng xi măng Việt Nam có diện tích hơn 5.000 m hai, có kiến trúc hiện đại.
Phù hợp với cảnh quan đô thị mới hình thành xung quanh.
Nơi đây hiện vẫn giữ được di tích ống khói lò nung, các thiết bị tiêu biểu của máy nghiền.
Tượng người công nhân xi măng cùng nhiều hiện vật, hình ảnh lịch sử của 120 năm xi măng Hải Phòng.
Cái nôi của ngành công nghiệp xi măng Việt Nam.
Bảo tàng xi măng Việt Nam sẽ là một công trình văn hóa, lời lưu giữ các hiện vật có giá trị lịch sử.
và truyền thống vẻ vang của ngành công nghiệp xi măng Việt Nam.
Là điểm đến thưởng ngoạn và giáo dục truyền thống cách mạng của giai cấp công nhân Việt Nam.
Nhân dịp này, công ty xi măng Vicem Hải Phòng đã tái hiện chặng đường lịch sử 120 năm.
Của ngành công nghiệp xi măng Việt Nam qua chương trình nghệ thuật đặc sắc Hành trình giữ lửa.